Theo thông tin mới nhất từ Ủy ban Nhân dân tỉnh Lào Cai, đến thời điểm này đã có 7 người thiệt mạng trong vụ sạt lở núi xảy ra vào ngày 20 tháng 8 ở thôn Mà Sa Phìn, xã Nậm Xây, huyện Văn Bàn.
Sáng nay, Công an tỉnh đã xác định thêm được 5 nạn nhân thiệt mạng do bị lũ cuốn trôi và sạt lở đất vùi lấp lán trại.
Các nạn nhân là Trương Văn Nhất sinh năm 1996, Triệu Văn Bách sinh năm 1982, cả hai trú tại thôn Cam 1, xã Cam Cọn, huyện Bảo Yên và Bàn Văn Nhung sinh năm 1966, Bàn Văn Lợi sinh năm 1999, Bàn Văn Ngân sinh năm 1999, cả ba trú tại thôn Cam Ba, xã Cam Cọn, huyện Bảo Yên, Lào Cai.
Trước đó, ngày 21 tháng 8, các lực lượng tìm kiếm cứu hộ cứu nạn đã tìm thấy thi thể của hai nạn nhân bị tử vong là Phạm Văn.

Ở huyện Ngọc Lặc, tỉnh Thanh Hóa và Hoàng Văn Từ, 40 tuổi, ở huyện Võ Nhai, tỉnh Thái Nguyên, bị trôi ở suối Chăn.
Như vậy, đến thời điểm này đã có 7 người thiệt mạng tại mỏ vàng Nậm Xây do sạt lở đất.
số nạn nhân trên đều là người lao động của công ty cổ phần vàng nhẫn

Công ty này được cấp giấy khai thác khoáng sản theo quy định của pháp luật.